Bài bản. Từ những định hướng chiến lược đó, trong 5 năm qua, lĩnh vực công nghiệp xây dựng đã đóng góp hơn 92% vào cơ cấu kinh tế của huyện Đức Hòa.
Toàn huyện đã có 31 khu công nghiệp và cụm công nghiệp có tổng diện tích là 5.861 hecta. Giai đoạn 2015-2020 ở huyện Đức Hòa đã quyết tâm cái kêu.
Gọi xã hội hóa để huy động các nguồn lực để thực hiện xây dựng phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn huyện. Cụ thể đó thì các cấp đảng, chính quyền, mặt trận tổ quốc, đoàn thể, nhân dân đều quyết tâm để cùng vận động để thực hiện xây dựng các hệ thống hạ tầng giao thông, đặc biệt là hạ tầng giao thông nông thôn. Hiện nay thì cái đường 830 này cũng là một cái tạo điều kiện cho huyện Đức Hòa phát triển. Cũng thông qua đây thì Đức Hòa cũng là cái tạo điều kiện cho kết nối giữa huyện Đức Hòa và các huyện khác trên địa bàn tỉnh. Đồng thời đó cũng như là việc kết nối với lại các tỉnh bạn, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.

bài bản từ những định hướng chiến lược đó trong năm năm qua lĩnh vực công nghiệp xây dựng đã có tổng diện tích là năm tám trăm sáu mươi một hectare

Giao thông là lĩnh vực luôn đi đầu trong phát triển kinh tế xã hội.
Dự án BOT đoạn tuyến tỉnh lộ 830 từ huyện Bến Lức đi huyện Đức Hòa là một trong những dự án lĩnh ấn tiên phong để cụ thể hóa thực tế này.
Với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng, sau thời gian gấp rút thi công, dự án hoàn thành đưa vào sử dụng từ giữa năm 2000.
Không những được cộng đồng doanh nghiệp đón nhận mà người dân địa phương cũng phấn khởi khi bộ mặt nông thôn có điều kiện phát triển hơn.
Đây cũng là sự khẳng định cho hiệu quả.
Cho đến nay, tổng mức đầu tư 14 dự án giao thông trọng điểm của tỉnh Long An vào khoảng hơn 5.855 tỷ đồng.
Trong đó chiếm gần 50% là vốn ngân sách, còn lại là nguồn vận động xã hội hóa.
Kết quả thực hiện đến nay đã có 9 trên 9 dự án hoàn thành.
Hơn 94 km được đầu tư mới và nâng cấp mở rộng.
Các địa phương đã vận động cộng đồng doanh nghiệp trên tuyến hiến đất làm đường với giá trị khoảng 417 tỷ đồng.
Từ chương trình này mà chúng ta cũng đã huy động được.
Cái hàng chục hecta đất của người dân để mà hiến để đầu tư các cái kết cấu hạ tầng giao thông.
Rồi cũng từ trên cơ sở chương trình này thì tỉnh cũng đã huy động rất là nhiều doanh nghiệp.
Đầu tư trên cái địa bàn huyện Cần Giuộc nói riêng và địa bàn tỉnh Long An nói chung.
Nhất là đầu tư vào các cái công trình trọng điểm chiến lược.
Đi qua các khu cụm công nghiệp, kết nối với các khu vực.
Như là cái đường Tân Tập Long Hậu, cái đường 830, đường vành đai, trục động lực.
Có rất nhiều nhà đầu tư đăng ký góp phần để mà thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Long An của chúng ta.
Có thể khẳng định cái chương trình này trong cái thời gian tới.
Nếu được tiếp tục đẩy mạnh khai thác và đầu tư.
Sẽ là một trong những chương trình mang tính chất hiệu quả, rất là tích cực.
Nó vừa đảm bảo cho cái kết cấu hạ tầng phát triển kinh tế xã hội.
Mà nó cũng vừa đảm bảo được cái.
Tình hình mà huy động vào cái ngân sách.
Sau nhiều năm triển khai các dự án giao thông.
Phục vụ phát triển công nghiệp xuyên suốt tại 4 địa phương, vùng kinh tế trọng điểm của tỉnh.
Kết quả nổi bật nhất là 16 khu công nghiệp và 21 cụm công nghiệp.
Đã được lấp đầy với tỷ lệ đạt hơn 86.
Kết quả chưa thật mỹ mãn.
Nhưng đã cho thấy bước ngoặt lớn về kết quả thu hút đầu tư của tỉnh.
Hạ tầng giao thông dần được đồng bộ.
Còn tạo cú hích lớn thúc đẩy các loại hình.
Dịch vụ kinh tế phát triển.
Đặc biệt nhất là cái bộ mặt đô thị của thành phố ngày càng đổi mới.
Khang trang, sạch đẹp.
Cái đời sống vật chất và tinh thần của người dân thành phố ngày càng được nâng lên.
Và đến cuối năm.
Thành phố đã đạt các tiêu chí của đô thị loại 2.
Thực hiện cái nghị quyết của Đại hội Đảng bộ thành phố Tân An lần thứ 11.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thì thành phố sẽ tập trung thực hiện các công trình trọng điểm.
Cái chương trình đột phá.
Trong đó thì tiếp tục thực hiện cái chương trình huy động mọi cái nguồn lực.
Để mà đầu tư phát triển thành phố.
Đạt các tiêu chí đô thị loại 1.
Cho đến nay.
Thì cái chương trình này mang lại hiệu quả.
Góp phần cái rất là quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong 5 năm qua.
Đặc biệt kết cấu hạ tầng giao thông.
Kết nối với lại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh trong vùng.
Đều được nâng cấp, xây dựng tương đối đồng bộ.
Cơ bản là trước mắt là đáp ứng được cái yêu cầu phát triển kinh tế trong cái giai đoạn hiện nay.
Trong cái giai đoạn sắp tới.
Thì để phục vụ cho phát triển kinh tế mạnh mẽ hơn nữa trong 5 năm tới, trong 10 năm tới và nhiều năm tới.
Thì tỉnh tiếp tục thực hiện cái chương trình này.
Đầu tư một cách hoàn thiện và đồng bộ tất cả các cái trục giao thông.
Kết nối từ các khu cụm công nghiệp phía Bắc xuống với lại cận cảng của quốc tế Đồng Tâm.
Kết nối với lại các cái trung tâm lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh về các cái khu cụm công nghiệp của tỉnh.
Để tạo ra một cái hệ thống kết nối giao thông rất đồng bộ.
Phục vụ cho sự phát triển kinh tế mạnh mẽ hơn nữa trong cái thời gian tới.
Chương trình đột phá về giao thông gắn với các công trình trọng điểm sẽ tiếp tục được đôn đốc thực hiện.
Lộ trình cụ thể được tỉnh Long An xác định là phải thực hiện 23 dự án giao thông kết nối toàn diện.
Với đầu tàu kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
mục tiêu là làm sao thu hút các dự án kết nối toàn diện
Khai thác hiệu quả hợp tác đầu tư giữa hai địa phương.
Trong giai đoạn trước mắt, tỉnh Long An ưu tiên nguồn lực triển khai trước 7 dự án.
Tại những vị trí cấp thiết với tiêu chí đảm bảo thông suốt, giảm áp lực cho các tuyến giao thông chính trước đây.
Với những định hướng đột phá mang tính chiến lược, mạng lưới giao thông của tỉnh Long An.
Đang dần hoàn thiện đồng bộ, xuyên suốt, tạo động lực cho kinh tế công nghiệp của tỉnh cất cánh trong thời gian tới.